Các bị cáo này là vô cùng man rợ, bản thân các bị cáo đã có nhiều tiền án tiền sự, nên hội đồng xét xử đã tuyên mức án như sau.
Đào Trung Hậu, 33 tuổi, ngụ huyện Bình Chánh, mức án tử hình.
Châu Lễ Hiền, 29 tuổi, ngụ huyện Bình Chánh, mức án tử hình.
Ngô Tiến Nam, 41 tuổi, ngụ tỉnh Nam Định, mức án chung thân.
Trần Đình Minh, 22 tuổi, ngụ tỉnh Thừa Thiên Huế, 20 năm tù.
Lý Văn Phong, 25 tuổi, ngụ quận 6, 14 năm 10 tháng tù, cùng về tội giết người, buộc các bị cáo bồi thường cho gia đình bị hại 50 triệu đồng.